Đổ xăng ra sao để tiết kiệm tiền khi giá nhiên liệu cao kỷ lục?
Hiện nay, giá xăng dầu đang cao nhất trong vòng 8 năm qua và người tiêu dùng là bộ phận thiệt thòi nhất.
Để tiết kiệm tối đa, họ nên cẩn trọng mỗi khi đến trạm bơm.
Ông Phạm Thành Lê, admin diễn đàn Autofun cho biết, để tránh bị móc túi.
Chủ sở hữu nên chọn các cây xăng uy tín như hệ thống của PVOil hay Petrolimex, quân đội.
Các công ty này quy mô lớn, có tên tuổi, có hệ thống giám sát giúp hạn chế tối đa tình trạng nhân viên gian dối.
Tuy nhiên, tại một số trạm bơm thương hiệu uy tín, các nhân viên cũng có những mánh khóe để gian lận tiền xăng.
Bên cạnh đó, những lý do khách quan khác như nhiệt độ hay thời điểm xăng đang được bơm vào bể chứa có thể khiến người mua thua thiệt.
Vì vậy, chúng ta cần lưu ý những điều dưới đây, giám sát chặt chẽ các nhân viên khi đổ xăng để tránh tình trạng ném tiền qua cửa sổ.
Đổ đầy khi bình xăng còn đang mát.
Khi người sử dụng đổ đầy khi bình xăng còn đang ấm, họ thực sự nhận được ít xăng hơn vì nhiên liệu khi nó nở ra để lấp đầy không gian.
Các bình xăng sẽ ấm dần lên khi thời gian trôi qua.
Vì vậy, để đảm bảo rằng bạn đang nhận được lượng xăng nhiều nhất có thể, hãy đổ đầy xăng sớm trong ngày khi các bình đang mát nhất.
Tránh thời gian giao hàng hoặc khi đang bơm xăng vào bể chứa.
Nếu bạn không thể đổ xăng ngay khi trạm bơm mở cửa, điều tốt nhất cần làm tiếp theo là tránh đổ đầy ngay sau khi có đợt xăng mới.
Xăng được cung cấp ngay từ nhà máy lọc dầu nóng hơn nhiều so với xăng được đưa vào bồn chứa vào một ngày nắng nóng.
Có nghĩa là nếu người dùng mua vào thời điểm này, họ sẽ phải trả nhiều hơn số tiền họ nhận được.
Ngoài ra, còn có một lưu ý là khi xăng đang được bơm vào bể chứa của cây xăng, cặn bên dưới sẽ nổi lên và có thể ảnh hưởng đến chất lượng xăng khi đó.
Không nên bơm thêm khi vòi bơm đã dừng.
Để xăng được bơm tự động, sau đó tự bơm thêm sau khi máy dừng để lấp đầy bình xăng, thực sự có thể gây thêm nhiều chi phí không cần thiết cho việc đổ xăng của bạn.
Tình trạng này là do hầu hết các vòi bơm được trang bị để lấy thêm khí khi khởi động lại.
Dù thế nào, đồng hồ đã ghi lại việc bán hàng, vì vậy chủ xe đang trả tiền cho lượng xăng mà bạn thậm chí không nhận được.
Thay vào đó, một khi máy bơm đã dừng, hãy đặt vòi phun trở lại bể chứa để đảm bảo chỉ phải trả cho những gì bạn nhận được.
Đây là một mánh khóe để nhân viên bán xăng có thể đổ ít xăng nhất có thể mà vẫn đáp ứng đủ số tiền của người mua trên đồng hồ.
Đóng chặt nắp bình xăng.
Xăng không chỉ nở ra ở nhiệt độ cao hơn, một phần của nó còn bị biến thành khí hoặc hơi thoát ra ngoài không khí.
Nắp bình xăng không đóng khít dẫn đến những hơi đó có thể thoát ra ngoài bình chứa thay vì ngưng tụ lại thành xăng khi nhiệt độ giảm xuống, gây lãng phí nhiên liệu.
Bơm xăng chậm hơn.
Hầu hết các vòi phun được thiết lập để bơm xăng ở ba tốc độ: chậm, trung bình và nhanh.
Bơm ở tốc độ cao sẽ giải phóng nhiều hơi xăng hơn, mà vòi phun sẽ hút lại bằng hệ thống thu hồi hơi mà hầu hết các máy bơm đều được trang bị.
Điều này có nghĩa là lượng xăng nhận được sẽ nhiều hơn số tiền phải giả.
Do đó, khi đổ xăng, cần phải nhắc nhở nhân viên.
Hiện tại, việc thiếu hụt xăng dầu ở cục bộ chưa hoàn toàn được khắc phục.
Vài ngày tới, tình hình sẽ tốt hơn khi hàng nhập khẩu về nhiều và nhiều áp lực cho doanh nghiệp giảm xuống.
Trước đó, trao đổi với một số cơ quan báo chí hôm 15 tháng 2, ông Trần Duy Đông, Vụ trưởng Vụ Thị trường trong nước, Bộ Công Thương nhấn mạnh.
Hiện tại, việc thiếu hụt xăng dầu cục bộ chưa hoàn toàn được khắc phục.
Trong vài ngày tới, tình hình sẽ tốt hơn khi hàng nhập khẩu về nhiều và áp lực cho các doanh nghiệp giảm xuống.
Dưới đây là một nội dung cuộc trao đổi.
Quan điểm của Bộ Công Thương là xử lý rất nghiêm các doanh nghiệp kinh doanh xăng dầu ở tất cả các khâu như thương nhân đầu mối.
Thương nhân nhà phân phối, đại lý bán lẻ nếu có hành vi găm hàng không muốn bán ra, chờ tăng giá.
Bộ đã chỉ đạo rất quyết liệt các tuyến.
Ở cấp trung ương, Bộ trưởng Bộ Công Thương đã ký thành lập 3 đoàn kiểm tra để xuống các địa phương kiểm tra.
Ở cấp địa phương, Bộ trưởng cũng vừa ký công văn gửi Ủy ban Nhân dân các tỉnh về tăng cường kiểm tra, giám sát.
Chỉ đạo lực lượng quản lý thị trường tại các địa phương này làm tốt công tác.
Đồng thời phối hợp với các lực lượng như công an, hải quan, ban chỉ đạo 389 địa phương làm tốt công tác kiểm tra và giám sát.
Nguyên tắc chung của Bộ Công Thương là yêu cầu các doanh nghiệp phải thực hiện đúng các quy định về dự trữ.
Bán hàng không có hiện tượng găm hàng hay hạn chế bán ra.
Làm ảnh hưởng đến nguồn cung phục vụ cho nhu cầu sản xuất và tiêu dùng của người dân.
Tại Nghị định 95 cũng có điều khoản là nếu giá xăng dầu ảnh hưởng tới tình hình kinh tế xã hội.
Báo cáo Thủ tướng Chính phủ cho phép điều hành sớm hơn.
Tuy nhiên, chính phủ và cơ quan điều hành bao giờ cũng phải tính toán tới mục tiêu bình ổn giá.
Với chu kỳ điều hành giá xăng dầu 10 ngày một lần, Liên Bộ Công Thương Tài chính.
Tính toán cũng phù hợp với tập quán kinh doanh, chu kỳ hàng hóa của doanh nghiệp.
Chu kỳ để tính chỉ số giá tiêu dùng CPI.
Cũng như đủ thời gian để cho cơ quan quản lý nhà nước cập nhật dữ liệu.
Chính phủ, cơ quan điều hành khi điều hành giá xăng dầu.
Cần cân nhắc rất nhiều chiều, nhiều yếu tố, phải hài hòa lợi ích của doanh nghiệp.
Người dân, mục tiêu quản lý CPI, tránh tạo ra tiền lệ.
Tránh bản thân doanh nghiệp sử dụng các sức ép đối với cơ quan điều hành.
Để điều hành khi có lợi cho doanh nghiệp.
Trong thời gian tới, nếu diễn biến giá quá cao, quá phức tạp.
Ví dụ giả sử như giá dầu thô vượt ngưỡng 100 USD một thùng.
Không chỉ ảnh hưởng đến kinh tế Việt Nam mà còn ảnh hưởng đến cả kinh tế thế giới.
Thì chắc chắn phải đề xuất sử dụng các công cụ khác là thuế phí.
Trong bối cảnh Việt Nam đặt chương trình tổng thể về phục hồi kinh tế lên trên.
Nếu giá xăng dầu quá cao sẽ tác động làm vô hiệu hóa ở một số công cụ.
Chính sách phục vụ cho vấn đề phục hồi tổng thể nền kinh tế.
Ở bối cảnh công cụ quỹ BOG có hạn.
Bộ Công Thương kiên trì quan điểm phải sử dụng công cụ và thuế phí.